Ngày 19 tháng 6 năm 2019 tại Hà Nội, Ban Bí thư họp đã xem xét thi hành kỷ luật Đảng đồng chí Hoàng Tiến Đức.
Tỉnh ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La, đồng chí Phó Đô đốc Nguyễn Văn Tình.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Đảng ủy Quân sự Trung ương, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chính ủy Quân chủng Hải quân.
Sau khi xem xét tờ trình số 200 và 202 ngày 7 tháng 6 năm 2019 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Bí thư nhận thấy.
Tiến Đức với cương vị tỉnh ủy viên, bí thư đảng ủy, giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông, Chủ tịch Hội đồng thi, trưởng ban chấm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tỉnh Sơn La.
Đồng chí đã trực tiếp tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La thành lập Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tỉnh Sơn La.
Có hai thành viên ban chỉ đạo có con ruột dự thi là vi phạm quy chế thi, chịu trách nhiệm trực tiếp trong lãnh đạo.
Chỉ đạo hoạt động của ban chỉ đạo, hội đồng thi, ban chấm thi và các khâu trong quá trình thi.
Thiếu kiểm tra, giám sát để nhiều cán bộ vi phạm pháp luật rất nghiêm trọng, một số cán bộ bị khởi tố, điều tra và xử lý hình sự.
Trong quá trình kiểm điểm, đồng chí đã nhận vi phạm, khuyết điểm của mình và tự nhận thấy hình thức kỷ luật.
Các cơ quan chức năng đã tiến hành xem xét, xác định rõ vi phạm, khuyết điểm của đồng chí Hoàng Tiến Đức là rất nghiêm trọng.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, của chính quyền địa phương, ngành giáo dục và của cá nhân đồng chí.
Gây bức xúc trong xã hội đến mức phải áp dụng hình thức kỷ luật nghiêm minh của Đảng.
Căn cứ quy định số 102 ngày 15 tháng 11 năm 2017 của Bộ Chính trị khóa 12 về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm và quá trình công tác, thành tích đóng góp cho địa phương của đồng chí Hoàng Tiến Đức.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Hoàng Tiến Đức bằng hình thức.
Cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.
Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Sơn La nhiệm kỳ.
Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ, Bí thư Đảng ủy Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La, nhiệm kỳ.
Ban Bí thư yêu cầu Ủy ban Kiểm tra Trung ương, cấp ủy, tổ chức Đảng các tỉnh khẩn trương xem xét.
Xử lý kỷ luật nghiêm minh cán bộ, đảng viên có vi.
Khuyết điểm đã xảy ra trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 vừa qua. Hai.
Đồng chí Phó Đô đốc Nguyễn Văn Tình.
Trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Đảng ủy Quân sự Trung ương.
Bí thư Đảng ủy Quân chủng Hải quân từ tháng 11 năm 2005 đến tháng 1 năm 2009.
Chính ủy Quân chủng Hải quân chịu trách nhiệm người đứng đầu cấp ủy.
Về những vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng của Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Hải quân.
nhiệm kỳ hai nghìn năm hai nghìn mười
Đó là Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Hải quân đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Và quy chế làm việc, vi phạm thẩm quyền và quy định pháp luật về quản lý đất đai.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, kiểm tra, giám sát.
Trong quá trình kiểm điểm, đồng chí Nguyễn Văn Tình đã nghiêm túc nhận rõ khuyết điểm.
Trách nhiệm của mình đối với những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Hải quân.
Các cơ quan chức năng đã tiến hành xem xét, xác định vi phạm khuyết điểm và mức độ trách nhiệm cá nhân.
Của đồng chí Phó Đô đốc, Bí thư Đảng ủy, Chính ủy Quân chủng Hải quân Nguyễn Văn Tình là nghiêm trọng.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng, quân đội và cá nhân đồng chí.
Căn cứ quyết định số 102 ngày 15 tháng 11 năm 2017 của Bộ Chính trị khóa 12 về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Xét nội dung, tính chất, mức độ vi phạm và quá trình công tác, thành tích cống hiến.
Đóng góp cho quân chủng hải quân, quân đội nhân dân Việt Nam và đất nước của đồng chí Nguyễn Văn Tình.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Văn Tình bằng hình thức cảnh cáo.